Mùa hè là giai đoạn cao điểm của bệnh viêm não, trong đó có viêm não Nhật Bản. Đây là một trong những bệnh nguy hiểm và gây tỷ lệ tử vong cao ở trẻ nhỏ hoặc để lại những di chứng nặng nề.
Viêm não Nhật Bản có thể xảy ra quanh năm, nhưng mùa dịch thường bắt đầu vào các tháng hè, đỉnh điểm dịch vào các tháng 5, 6.
Ở mọi lứa tuổi, nếu chưa có miễn dịch với virus viêm não Nhật Bản đều có thể mắc bệnh.
Tuy nhiên, bệnh chủ yếu gặp ở trẻ em dưới 15 tuổi.
Người lớn cũng có nguy cơ mắc bệnh do chưa từng được tiêm chủng và có thể bị nhiễm virus khi đi du lịch, lao động, công tác vào vùng lưu hành bệnh này.

Trùng thần kinh trung ương thì có thể đứa trẻ sẽ không chơi, không tỉnh táo như bình thường và đứa trẻ mệt mỏi. Tôi nói Nhật Bản thì để lại.
người lớn cũng có nguy cơ mắc bệnh do chưa từng được tiêm chủng và có thể bị nhiễm virus khi đi du lịch